Phú Thọ và Trần Bảo Long sinh năm 2004, trú tại xã Văn Lung, thị xã Phú Thọ có xảy ra mâu thuẫn từ trước do Hiếu nợ tiền mua quần áo của Long không trả.
Hiếu đã nhiều lần nhắn tin cho Long với lời lẽ thách thức.
Ngày 20 tháng 2, Hiếu hẹn Long ra nói chuyện.
Khi đi, Long đã rủ thêm Trần Mạnh Trường, Nguyễn Quang Khải và Lê Công Quỳnh đều trú tại thị xã Phú Thọ.
Còn Hiếu cũng rủ thêm ba người nữa đi cùng.
Khi hai bên xảy ra xô xát, Khải dùng dao đâm nhiều nhát khiến Hiếu tử vong.
Sau khi gây án, Khải đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Được sự vận động của cơ quan công an và gia đình, đến 20 giờ cùng ngày, đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Khoảng 9 giờ 40 phút sáng nay, Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã phục kích và triệt xóa thành công.
Một tụ điểm cờ bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại ấp An Phú, xã An Hòa, huyện Châu Thành.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã vứt lại tăng vật bỏ chạy, năm đối tượng bị bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 3 xe máy, 6 con gà đá cùng nhiều tăng vật liên quan.
Khám xét trên người các đối tượng, thu giữ gần 27 triệu đồng tiền mặt và 4 điện thoại di động.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Châu Thành tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Gia Lai, công an huyện Đắk Đoa đang đấu tranh làm rõ hành vi của các đối tượng đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà tại khu du lịch sinh thái Hoàng Vân thuộc thôn Hàm Rồng, xã Ea Băng, huyện Đắk Đoa.
Trước đó, ngày 20 tháng 2 năm 2020, lực lượng cảnh sát điều tra.
Công an huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai đã triệt xóa một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà tại khu du lịch sinh thái Hoàng Vân.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã tạm giữ 33 đối tượng trú tại thành phố Pleiku và các huyện Chư Sê, Iagrai, Chư Prong, Chư Pả, tỉnh Gia Lai.
Ba đối tượng trú tại tỉnh Bình Định, hai đối tượng trú tại tỉnh Con Tum, thu giữ 16 con gà, hơn 263 triệu đồng, 25 xe máy, 6 xe ô tô và các tăng vật khác liên quan.
Sáng ngày hôm đó em và bạn em có đi taxi, có đi xe khách lên khu du lịch sinh thái Hồng Vân, rồi có mua phiếu vô cổng. Khi đi vô cổng rồi đi một đoạn thì em thấy có một bản khu đế gà chọi dân gian thì em có mang con.
Về đó. Vụ việc liên quan đến nhiều đối tượng ở nhiều địa phương nên công tác phân loại, xác minh điều tra gặp nhiều khó khăn.
Sau khi quá trình lập kế hoạch đấu tranh thì đến ngày 20 tháng 2 vừa qua.
Công an huyện đã tổ chức lực lượng triệt phá cái ổ đánh bạc trá hình dưới hình thức đá gà ở tại khu vực địa bàn huyện.
Hiện cơ quan điều tra công an huyện Đắk Đoa đang tiếp tục lấy lời khai và điều tra làm rõ hành vi của từng đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là cụm tin vắn về các vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra tại Sơn La và Bà Rịa Vũng Tàu.
Ngày 22 tháng 2, lực lượng chức năng huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La xác nhận và cho biết.
Ngày 21 tháng 2, trên địa bàn đã xảy ra vụ tai nạn liên hoàn tại km số 168 500 trên quốc lộ 66.
Theo đó, một ô tô 7 chỗ di chuyển hướng Hà Nội Sơn La vào cua mất lái, đâm vào ô tô tải từ hướng ngược chiều.
Khi vụ va chạm này vẫn chưa được giải quyết vì chiếc xe 7 chỗ xoay ngang ra đường khiến nhiều xe máy đi qua đây phải đứng chờ.
Thì bất ngờ một chiếc xe tải cũng gặp sự cố mất lái khi vào cua, tiếp tục đâm vào xe 7 chỗ gặp tai nạn và một chiếc xe máy đang đỗ phía ngược chiều.
Vụ tai nạn liên hoàn khiến 4 người bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, hai xe tải bị móp phần đầu, ô tô 7 chỗ bị biến dạng nghiêm trọng.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng sau đó đã có mặt để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn và điều tiết giao thông.
Còn tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Công an thành phố Vũng Tàu cho biết đang điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giữa xe container biển kiểm soát 51G 05420 và 5 xe máy.
Theo đó, vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 22 tháng 2, xe container lưu thông trên đường 30 tháng 4 hướng từ cảng Cát Lở.
Về ngã tư giếng nước.
Khi xe cách cầu Rạch Bà khoảng 200 mét thuộc thành phố Vũng Tàu thì đâm vào giải phân cách, cuốn 5 xe máy cùng một xe đạp dựng bên đường.
Sau đó lao vào cổng dinh bà Ngũ Linh Điện rồi mới dừng lại.
Thùng container trên xe đầu kéo cũng rơi xuống đường.
Vụ tai nạn không gây thương vong về người nhưng đã khiến nhiều xe máy, xe đạp bị hư hỏng nặng.
Chiều nay, Công an tỉnh Bình Dương phối hợp cùng Công an huyện Bào Bàng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ sập cần cẩu công trình tại công ty trách nhiệm hữu hạn Polytex Far Eastern.
Thuộc khu công nghiệp Bầu Bàng khiến ba người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 giờ 45 phút cùng ngày, nhóm công nhân đang làm việc trên công trường xây dựng nhà xưởng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Polytex Far Eastern thì phát hiện cần cẩu công trình rung lắc rồi bất ngờ đổ sập.
Lúc này một số công nhân không kịp bỏ chạy thoát thân nên bị khối sắt cần cẩu đè trúng.
Vụ tai nạn đã khiến ba công nhân tử vong và nhiều công nhân khác bị thương.
Ngay sau đó, số nạn nhân bị thương được đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Được biết là công ty trách nhiệm hữu hạn Polytex Far Eastern hoạt động từ năm 2000.
Tại khu công nghiệp Bào Bàng, chuyên sản xuất các loại hạt nhựa và dệt nhuộm.
Công an tp Huế vừa trao giấy khen của Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho anh Phan Văn Hòa.
Sinh năm 1976, trú tại phường An Đông, thành phố Huế, vì đã có hành động dũng cảm, bất chấp nguy hiểm cứu người đuối nước.
Khoảng 10 giờ ngày 23 tháng 12 năm 2019, anh Phan Văn Hòa đang ngồi uống nước tại 128 đường Lê Lợi, phường Phú Hội, thành phố Huế.
Thì phát hiện một người phụ nữ khoảng 30 tuổi ôm một trẻ em, bất ngờ mở cửa xe ô tô và nhảy xuống sông Như Ý, đoạn qua đập đá.
Anh Hòa đã bất chấp nguy hiểm, nhanh chóng nhảy xuống sông, kịp thời cứu sống cả hai mẹ con người phụ nữ.
Sau khi đưa được hai mẹ con người phụ nữ vào bờ an toàn, anh Hòa bị đuối sức, thương tích ở chân do dẫm phải vật nhọn.
Chảy nhiều máu, phải vào bệnh viện để khám sức khỏe.
Ghi nhận hành động dũng cảm, bất chấp nguy hiểm để cứu người của anh Hòa, Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã quyết định khen thưởng.
Để tuyên dương, lan tỏa hành động cao đẹp của anh đến cộng đồng.
Tiếp theo, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam của chúng tôi.
Trong nhịp sống 24 trên 7 với sự đồng hành của biên tập viên Việt Phong.
Xin chào biên tập viên Thu Hương, thưa quý vị và các bạn.
Thông tin mà nhiều người chuẩn bị thi sát hạch giấy phép lái xe cần chú ý.
Các trường hợp mang theo điện thoại di động khi thi lái xe gắn máy, xe ô tô sẽ bị đình chỉ.
Hay là hủy bỏ kết quả sát hạch và phạt từ 3 đến 5 triệu đồng.
Cụ thể, những người mang điện thoại khi lái xe gắn máy hạng A1 và ô tô các hạng B, C, D, E, F, C.
Đều bị đình chỉ làm bài, hủy bỏ kết quả sát hạch và bị phạt tiền từ 3 đến 5 triệu đồng.
Theo Nghị định 100 năm 2019 của Chính phủ.
Tính từ đầu năm 2020 đến nay, các trung tâm sát hạch lái xe trên địa bàn tp hcm.
Đã phát hiện 5 trường hợp thí sinh thi giấy phép lái xe ô tô đã đem điện thoại di động.
Bộ phát tín hiệu tay nghe, áo gắn thiết bị vào phòng thi để hỗ trợ nhắc bài thi sát hạch lý thuyết lái xe.
Các trường hợp này đều bị xử phạt theo thông tư 38 năm 2019 của Bộ Giao thông Vận tải.
Với hình thức xử lý bị đình chỉ làm bài, hủy bỏ kết quả sát hạch.
Đồng thời, phòng sẽ thông báo đến các cơ sở đào tạo về thí sinh vi phạm đăng ký ôn luyện.
Thi sát hạch vào các kỳ sát hạch tiếp theo.
Ngoài ra, thí sinh còn bị áp dụng hình thức xử phạt theo Nghị định 100.
Với mức phạt tiền từ 3 đến 5 triệu đồng.
Cuối tháng 2 năm 2020, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai dự án nạo vét bùn.
Nhằm cải thiện môi trường sống cho người dân ở hai bên bờ kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Và nhằm giảm thiểu tình trạng cá chết nhiều trên tuyến kênh này.
Thời gian qua, nước thải bùn rác vào kênh và do ảnh hưởng dòng chảy từ sông Sài Gòn.
Đã gây bồi lắng một số đoạn của kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Khi nước xuống, bùn đáy kênh gây bốc mùi hôi, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Đồng thời khiến cá chết hàng loạt mỗi khi có mưa lớn.
Do đó, cuối tháng 2 này, tp hcm sẽ triển khai nạo vét bùn trên kênh.
Nhằm hạn chế gây ô nhiễm môi trường.
Tổng khối lượng bùn được nạo vét ước tính khoảng 122.000 m ba.
Và sẽ đưa toàn bộ số bùn này đến khu liên hợp xử lý chất thải Đa Phước để xử lý.
Tổng kinh phí xây dựng công trình là 36,5 tỷ đồng.
Và dự kiến thời gian mỗi đợt thi công nạo vét khoảng 75 ngày.
Trong quá trình thi công nạo vét bùn, nhà thầu thi công sẽ khử mùi.
Nhằm giảm thiểu mùi hôi gây khó chịu đến người dân.
Hiện ở Đồng Nai cũng như là các tỉnh khu vực phía Nam đang bước vào mùa khô.
Do đó, nguy cơ cháy rừng đang ở mức độ rất nguy hiểm.
Vì vậy, các địa phương và đơn vị quản lý rừng đang chú trọng.
Thực hiện các biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng.
Đây là tình huống giả định trong một buổi diễn tập tại khu rừng ở thành phố Biên Hòa.
Khi ngọn lửa bất ngờ bùng phát và cháy lan trong khu rừng.
Còi chuông báo động và loa phóng thanh báo cháy quanh khu rừng kích hoạt.
Lúc này lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ và bà con nhân dân sống ven rừng.
Đã nhanh chóng đến hiện trường tham gia dập lửa.
Thế qua buổi tập này thì ý thức của tôi thì nói chung là.
Cái buổi diễn tập này là mọi người là có ý thức hơn nữa.
Và sẽ truyền đạt tất cả trong gia đình và anh em.
Tất cả là những người xung quanh hàng xóm là thu gom rác thải là đốt cho sạch sẽ.
Chỉ riêng khu rừng tại Biên Hòa hiện có hơn 210 hectare.
Với hàng ngàn loài cây với nhiều tầng tán khác nhau.
Trong đó có gần 300 loại quả quý.
Đây được xem là lá phổi xanh của đô thị Biên Hòa.
Nên chính quyền các cấp và đơn vị quản lý đặc biệt coi trọng.
Tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống cháy rừng trong những ngày này.
Công tác phòng cháy rừng thì chúng ta thời điểm này phải đặc biệt quan tâm, chú trọng.
Để làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy, đặc biệt cháy rừng chúng ta.
Thì chúng ta thường xuyên tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Cũng như là kịp thời phát hiện các vụ cháy nhỏ.
Cũng như là ngăn chặn những cái vụ cháy mà phát sinh do nguyên nhân người ta đốt cỏ, đốt rác.
Ngoài ra thì cái công tác mà phân khu ra các khu vực để ngăn chặn cháy lan khi sự cố xảy ra.
Thì chúng ta cũng phải thường xuyên.
Khai thông các mương nước, rãnh nước cũng như là phân khu cụ thể.
Toàn tỉnh Đồng Nai có gần 200.000 hectare rừng tự nhiên và rừng trồng.
Hiện nay vào mùa khô nên nguy cơ cháy rừng đang ở cấp 5.
Vì vậy, ngoài sự tích cực của các ngành chức năng.
Mỗi người dân cần nêu cao tinh thần trách nhiệm về phòng cháy chữa cháy nói chung.
Và phòng chống cháy rừng nói riêng để góp phần bảo vệ diện tích rừng.
Được xem là lá phổi xanh của vùng Đông Nam Bộ.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu tháng đến nay,
Cả nước đã ghi nhận 10 ổ dịch cúm gia cầm do chủng virus AH5N6 gây ra.
Ở 5 tỉnh thành phố và tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dù chưa phát hiện dịch, song hoạt động mua bán.
Giết mổ gia cầm chưa qua kiểm dịch trong các chợ dân sinh đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Dạo quanh khu chợ Trần Khánh Chiếu, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Không khó để bắt gặp những điểm bán gia cầm sống ngang nhiên hoạt động như thế này.
Không chỉ tại đây mà nhiều khu vực trên địa bàn thành phố.
Tình trạng kinh doanh giết mổ da cầm trái phép vẫn diễn ra.
Dù thường xuyên bị kiểm tra xử lý. Đối tượng mà kinh doanh gia cầm sống thì đa số là người lao động, đa số là nhập cư. Do đó là cái việc mà mình kiểm tra về cái nhân thân của các đối tượng là rất.